Hôm nay là ngày quyền của người tiêu dùng Việt Nam, 15 tháng 3.
Chủ đề năm nay có tên gọi Doanh nghiệp vì người tiêu dùng.
Cùng với nhiều sự kiện tuyên truyền phổ biến về quyền người tiêu dùng.
Đã được Bộ Công Thương tổ chức tại 63 tỉnh thành.
Ngày quyền người tiêu dùng Việt Nam được tổ chức hàng năm.
Nhằm khẳng định vai trò, vị trí, tầm quan trọng của công tác bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Với sự phát triển ổn định bền vững của xã hội và đất nước.
Tuyên truyền giáo dục phổ biến pháp luật và các chính sách bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Tạo cơ sở để huy động tập trung sự quan tâm, hưởng ứng, quan tâm của toàn xã hội.
Đối với công tác bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Góp phần xây dựng một môi trường tiêu dùng lành mạnh cho cả người tiêu dùng.
Và các tổ chức cá nhân kinh doanh.
theo thống kê của cục quản lý cạnh tranh bộ công thương năm hai nghìn mười sáu
Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh là hai thành phố có nhiều phản ánh khiếu nại nhất về vi phạm quyền lợi người tiêu dùng.
Hiện nay Thành phố Hồ Chí Minh đã có tổng đài hỗ trợ giải đáp thắc mắc của người tiêu dùng.
Và trang tin điện tử phục vụ người tiêu dùng.